Mục đích của việc phân làn, tách dòng phương tiện trên một số trục đường chính là nhằm nâng cao ý thức của người dân đi đúng làn đường, giảm thiểu xung đột giao thông và tăng khả năng lưu thông.
Tuy nhiên hiện tại thì cấu trúc đô thị đặc thù của Hà Nội là mặt đường quá hẹp và độ bao phủ mạng lưới xe buýt mới xấp xỉ 70%.
Vậy giải pháp này có khả thi hay không và việc áp dụng sẽ phải được thực hiện như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh sau đây của truyền hình nhân dân.
Nhiều ý kiến cho rằng hiện hạ tầng giao thông tại Hà Nội vẫn chưa đáp ứng được so với sự phát triển của phương tiện giao thông.
Nên nếu đề xuất dành riêng làn cho buýt thường được triển khai rất có thể dẫn đến tình trạng lấn làn, vi phạm giao thông như những trục có ưu tiên BRT.
nhiều ý kiến cho rằng hiện hạ tầng giao thông tại hà nội vẫn chưa đáp ứng được so với sự phát triển của phương tiện giao thông
nên nếu đề xuất dành riêng làn cho biết thường được triển khai rất có thể dẫn đến tình trạng đấn làn vi phạm giao thông như những trục có ưu tiên brt
Diện tích đất dành cho giao thông hạn chế nên càng khó mở làn riêng.
Vì vậy cần có sự tính toán kỹ lưỡng và chỉ nên triển khai ở những làn đường rộng. Bởi vì cái hệ thống hạ tầng giao thông của Hà Nội là phát triển manh mún, rồi thì là nhà cửa đường phố cũng thế, sửa đi sửa lại nhiều lần, cho nên chưa giải quyết được.
Tiện ích cho người dân được nâng cao thì họ chưa phải tham gia. Do đó cái tỷ trọng mà số lượng tham gia vận tải đi bằng hành khách công cộng thì hàng năm tăng lên rất kém.
Nếu như chúng ta chỉ có đơn giản là ngăn đường để dành đường dành riêng cho xe buýt mà không có biện pháp khác.
Thì chắc chắn là chúng ta không thực hiện được.
Mà cái đường dành xe buýt nó lại có đặc thù là nếu chúng ta làm từng đoạn nó chả mang lại hiệu quả.
Nó phải là cả một tuyến dài, đủ dài để chúng ta ngăn đường.
Để cho xe buýt nó chạy suốt từ đầu này.
Đầu kia, chứ không phải là đoạn này chúng ta ngăn được 1-2 km xong đoạn sau lại không ngăn được thì đừng làm.
Theo kế hoạch thực hiện các giải pháp cụ thể để hoàn thành chỉ tiêu tỷ lệ vận chuyển hành khách công cộng vào năm 2020.
Hà Nội sẽ tiếp tục mở rộng vùng phục vụ của mạng lưới tuyến tới các khu vực ngoại thành, các trung tâm phát sinh nhu cầu.
Dự kiến số lượng tuyến buýt mở mới đến năm 2020 từ 46 đến 51 tuyến.
trong đó năm hai nghìn mười chín mở mới hai mươi một tuyến năm hai nghìn hai mươi mở từ hai mươi năm đến ba mươi tuyến